Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa làm việc với đoàn công tác của Cơ quan Hợp tác Phát triển Đức về chương trình thoát nước và chống ngập đô thị đồng bằng sông Cửu Long ứng phó với biến đổi khí hậu đang được triển khai tại khu vực này.
Chương trình thoát nước và chống ngập đô thị đồng bằng sông Cửu Long ứng phó với biến đổi khí hậu đang phối hợp với nhiều cơ quan tiến hành các hoạt động nghiên cứu hỗ trợ trong nhiều lĩnh vực kinh tế xã hội nhằm phát triển bền vững cho vùng đồng bằng sông Cửu Long và tiểu vùng bán đảo Cà Mau.
Đại diện Cơ quan Hợp tác Phát triển Đức cũng cho biết, tổ chức này đang hợp tác với Cục Kinh tế Liên bang Thụy Sĩ về triển khai chương trình mới từ năm 2021 đến năm 2025 tại 13 tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long với kinh phí khoảng 13 đến 15 triệu euro, gồm 3 hợp phần.